Một cây phượng trong sân trường Trung học cơ sở Trần Hưng Đạo, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai bật gốc, gãy đổ.
Khiến cho ba em học sinh lớp 8 bị thương và nhiều học sinh cùng với các thầy cô giáo trong trường hoảng loạn.
Ngay sau khi sự cố xảy ra, các thầy cô giáo đã nhanh chóng đưa các em học sinh lên phòng y tế để sơ cứu, đồng thời ổn định tâm lý.
Cây phượng bị ngã đổ khoảng 20 năm tuổi, đường kính khoảng 60 cm, có dấu hiệu mục rễ, có hiện tượng nghiêng từ trước mùa mưa.
Vì thế, ban giám hiệu nhà trường đã có văn bản đề nghị phòng quản lý đô thị thành phố Biên Hòa xử lý.
Dự kiến chiều ngày 4 tháng 6 lực lượng chức năng sẽ xử lý, nhưng chưa kịp làm thì đã xảy ra sự cố.